Trong những ngày qua, do ảnh hưởng của những cơn mưa kèm theo sóng to gió lớn đã uy hiếp và làm xuất hiện thêm một số điểm sạt lở mới trên biển Tây.
Điểm sạt lở mới này có chiều dài 385 m, thuộc đoạn đá bạc xào lưới, xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Ngoài sóng to, gió mạnh, nước biển những ngày qua còn dâng cao, nguy cơ nước mặn tràn vào bên trong.
Trên đoạn đê đá Bạc Kinh mới có khoảng 240 mét lộ bị sụt lún, ngành chức năng đã cho gia cố tạm thời để tránh nước mặn tràn.
Đây là hai điểm có nguy cơ sạt lở nặng trong mùa mưa bão năm nay, nguy cơ đe dọa đến đê là rất lớn nếu không có giải pháp bảo vệ kịp thời.